Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài cũng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên là nạn nhân được xác định tử vong trong căn nhà thuê vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 1.
Nạn nhân là Lê Văn Sơn, 28 tuổi, ngụ tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó vào khoảng 17 giờ chiều cùng ngày, người thân của anh Sơn liên lạc với con trai nhưng không được.
Nên đến căn nhà Sơn thuê ở khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài để tìm.
Tại đây người này phát hiện cửa chính thì khóa, ổ khóa được móc bên ngoài.
Bên trong nhà, anh Sơn đã tử vong trên giường.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.